Liên tiếp đã để lại những tổn thất vô cùng nặng nề tại nhiều địa phương.
Tỉnh miền Bắc bị ảnh hưởng thiệt hại hơn 3.000 tỷ đồng do bão số 1 gây ra.
Còn khiến chúng ta chưa hết bàng hoàng.
Thì hoàn lưu bão số 2 trong những ngày qua đã gây nhiều thiệt hại cho các tỉnh miền núi phía Bắc.
Trong hai ngày 4 và ngày 5 tháng 8, chỉ tính riêng tại Lào Cai.
Thì trận mưa bão gây lũ dữ đã khiến các địa phương trong tỉnh thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Ước tính tổng thiệt hại khoảng trên 200 tỷ đồng.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lào Cai.
Thì do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 1 và số 2.
Trên địa bàn tỉnh xảy ra mưa lớn trên diện rộng kèm theo rông lốc, sét đánh, sạt lở đất và lũ quét.
Mưa lũ đã gây thiệt hại tại 4 huyện gồm Bát Sát, Sapa, Bảo Thắng, Simacai.
Và làm 13 người chết và mất tích, bị thương 5 người.
Riêng trong 2 ngày hôm qua có 12 người chết và mất tích.
hai trăm sáu mươi bảy căn nhà bị ảnh hưởng hàng trăm hết tăng
Ngô, chuối và hoa màu bị ngập gãy đổ.
Tổng thiệt hại ước tính khoảng trên 200 tỷ đồng.
Ngay sau mưa lũ, Lào Cai đã huy động lực lượng tổ chức ứng cứu khắc phục hậu quả.
Di chuyển ngay các hộ ra khỏi vùng nguy hiểm, đảm bảo sinh hoạt tạm thời cho nhân dân.
Vâng, có thể thấy rằng Lào Cai là địa phương bị thiệt hại nặng nề nhất trong những trận lũ vừa qua.
Và có thể thấy rằng cơn lũ đi qua thì các địa phương của tỉnh Lào Cai.
Từ đêm ngày 4 rạng sáng ngày 5 tháng 8 đã cướp đi sinh mạng của ba người.
Hiện thì vẫn còn 9 người bị mất tích, hoang tàn, tang thương là cảnh tượng của vùng lũ Bát Xát.
Và hơn lúc nào hết, người dân vùng thiên tai cần sự chung tay giúp sức và chia sẻ của cả cộng đồng.
Cơn lũ ập về, cướp đi sinh mạng của ba người.
Cùng với đó, nhiều người mất tích giờ vẫn chưa thể tìm thấy thi thể.
Mưa lớn sạt lở đất đá đã thực sự gây nên bao mất mát tang thương cho những người dân nghèo vô tội.
4 giờ sáng sau cơn mưa lớn cả đêm.
Vợ chồng anh Hồ Văn Quy và chị Đinh Thị Tới chạy ra sau nhà đào rãnh cho nước khỏi chảy vào nhà.
Và cũng lúc đó, một khối lượng lớn đất đá trên đồi cao đã ập xuống góc nhà đúng chỗ ba cháu nhỏ là con anh chị đang ngủ.
Và anh chị đã mất đi vĩnh viễn những khúc ruột của mình.
Lúc đó là nhận được tin báo từ ở thôn báo về ủy ban xã.
Sau khi tin báo về thì đến khoảng độ 5 giờ 15 đến 5 giờ 20 gì đó.
Thì là lúc đó là lực lượng cứu hộ của xã là chúng tôi đã kịp thời có mặt.
Trong đó là có lực lượng công an, dân quân.
Xã ở trong ban chỉ huy phòng chống lụt bão là đã lên.
Và cùng với gia đình là tìm kiếm và bới được ba cháu nhỏ bị vùi lấp ở dưới nền nhà.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, các lực lượng chức năng trong tỉnh đã được huy động tổng lực.
Để giúp đỡ cho người dân trong việc di rời đến nơi ở mới, đảm bảo an toàn tính mạng.
Lực lượng chúng tôi đã quân số tham gia là gần 50 đồng chí.
Sau khi lên thì tại hiện trường.
Đất đá, nhà cửa và nước bị sập và có 3 cháu nhỏ bị đất đá vùi.
Chúng tôi đã ứng cứu và đưa các thi thể các cháu ra cùng với các lực lượng khác.
Và trong đó là cũng kịp thời coi như là khuân vác những cái đá.
Rồi là các phương tiện dụng cụ của gia đình.
Vào chiều ngày hôm qua, lãnh đạo tỉnh và một số ngành liên quan.
đã trực tiếp đến thăm hỏi động viên của tỉnh
Động viên các gia đình bị thiệt hại về người và tài sản.
Đồng thời trực tiếp chỉ đạo công tác khắc phục các điểm sạt lở đất đá trên quốc lộ 4D.
Và đoạn lên huyện Sapa.
Công tác tìm kiếm cứu nạn của tỉnh Lào Cai thì hiện nay chúng tôi đang tập trung.
Chỉ đạo để cố gắng bằng mọi cách, bằng mọi giá tìm được các thi thể đã mất tích.
Và đồng thời việc đó thì hỗ trợ cho các hộ bị nạn di chuyển ra cái nơi an toàn.
Và tập trung ra tiếp tục rà soát những hộ có nguy cơ bị sụt.
Để di chuyển đến nơi an toàn, có thể là làm nhà tạm hoặc là các cơ quan công cộng để tập trung.
Dự báo trong những ngày tới, mưa lớn sẽ còn tiếp diễn.
Và đất đá trên những ta luy hay khu vực núi cao sẽ có nguy cơ ập tới bất cứ lúc nào.
Chính vì vậy, cùng với việc khẩn trương khắc phục, thống kê thiệt hại.
Tỉnh Lào Cai cũng đang kiên quyết di rời những hộ dân trong khu vực tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn.
Tránh những thiệt hại mất mát tiếp theo có thể xảy ra.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Vào khoảng 23 h 30 phút.
Ngày 4 tháng 8, một vụ cháy nhà đã xảy ra tại xóm 4.
Thôn Thái Hòa 2, xã Đông Hoàng, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Khiến hai người bị tử vong, hai người may mắn thoát nạn.
Theo nhiều người dân ở địa phương, khi xảy ra vụ cháy.
Cả bốn người trong gia đình đều ở nhà.
Gồm anh Bùi Quang Thái, chị Phí Thị Hương và hai con nhỏ là cháu Bùi Tiến Đạt khoảng 6 tuổi.
Và cháu Bùi Yến Chi khoảng 3 tuổi.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Thái Hòa 2, xã Đông Hoàng, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình. Nhiều người dân đã bất ngờ tỉnh giấc bởi tiếng chi hô, mọi người hoảng hốt tham gia dập lửa cứu người.
Tuy nhiên đám cháy xảy ra ở tầng 2 của căn nhà.
Nên việc tiếp cận dập lửa cứu người hết sức khó khăn.
Hậu quả vụ cháy đã khiến cháu Bùi Yến Chi tử vong trên đường đi cấp cứu.
Anh Bùi Quang Thái và vợ và chị Phí Thị Phương do vết thương quá nặng.
Phải chuyển lên Hà Nội để điều trị.
Đến chiều ngày hôm qua, ngày 5 tháng 8, chị Phí Thị Hương đã tử vong.
Cháu Bùi Tiến Đạt sức khỏe đã dần hồi phục qua cơn hoảng loạn.
Hiện công an huyện Đông Hưng đang phối hợp điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy. Thưa quý vị và các bạn, cây xanh là một phần quan trọng trong sự tồn tại và phát triển của mỗi cộng đồng. Việc trồng cây xanh giúp cho đẹp cảnh quan đường phố, công viên, khu công nghiệp, nhà máy xí nghiệp.
Tăng thêm sức sống cho con người, môi trường và khu đô thị. Mới đây thì Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho biết đến năm 2020 thì thành phố Hà Nội sẽ trồng thêm 1 triệu cây xanh cho thủ đô. Đây sẽ là niềm vui rất lớn của người dân thủ đô. Tuy nhiên, con số hơn 600 cây xanh bị ngã đổ sau trận bão số 1 vừa qua.
Gây tổn thất nặng nề về người và tài sản đã làm phát sinh nhiều điều băn khoăn cần lý giải.
Truyền hình Công an Nhân dân đã có ghi nhận những ý kiến của người dân về vấn đề này.
Vài tháng trước, hàng trăm cây phượng có bán kính từ 20 đến 30 cm.
Được công ty cây xanh đô thị trồng giữa giải phân cách tại nhiều tuyến phố.
Hàng cây mới trồng đã tạo ra sự thay đổi trong lòng thủ đô.
Vốn.
Toàn bê tông và xe cộ bằng màu xanh mát mắt khiến cho nhiều người dân cảm thấy phấn khởi.
Bên cạnh sự vui mừng cũng xen lẫn nhiều tâm tư như.
Liệu cây có chịu được gió mạnh không? Có che lấp tầm nhìn của người tham gia giao thông không?
Vì mỗi trận bão đi qua, cây Hà Nội đổ, gãy, đè vào người tham gia giao thông.
Lên nhà dân, gây thiệt hại nghiêm trọng. Tôi nhìn nhận thấy trong cái công việc mà cây xanh của thành phố Hà Nội, thực tế là nhân dân thì cũng rất muốn trồng.
Rất nhiều những cây xanh để nó đảm bảo được cái môi trường đô thị.
Nhưng thực tế là khi mà trồng ấy là cái cây phần lớn là không đảm bảo được.
Nên là tôi thấy là nếu mà những cái tuyến phố mà cứ để như thế này.
Những cây cối này thì nó không đảm bảo được an ninh đi lại của nhân dân sau này thôi.
Thực tế cho thấy mới đây nhất cơn bão số 1 năm 2016 đi qua đã có gần 600 cây xanh bị bật gốc.
Hàng nghìn cây xanh khác gãy cành trên địa bàn nội thành thành phố Hà Nội.
Giao thông bị tê liệt do cây xanh gãy đổ, 5 người thương vong, hàng chục ô tô bị đè bẹp.
Đáng chú ý, trong đó có rất nhiều cây phượng, loại cây mà mới đây được thành phố Hà Nội phê duyệt nằm trên một số tuyến đường.
Theo quan sát, những cây vừa mới trồng trên một số tuyến phố, gốc rễ được vùi lấp qua loa.
Chỉ sâu khoảng 40 đến 50 cm dưới lòng đất.
Trong khi đó, cây cao trên 4 mét không được chẳng chống kỹ.
Còn những cây cũ thì tán lá dày chưa kịp cắt tỉa trước khi bão về.
Nên sau khi bão đi qua, đường phố ngập tràn cây đổ và cành lá gãy. Công tác thu gom, quét dọn cũng mất vài ngày.
Rõ ràng những cây này đã gây hại cho môi trường thủ đô. Cái cây này rất là phát triển nhanh nhưng mà thực ra.
Là cứ qua một trận mưa, thứ nhất trận mưa nó ngấm chỉ cần khoảng 10 tiếng là bắt đầu là đổ. Đấy, là đổ, phải đổ đến 50% chứ không phải đổ vài cây đâu. Đấy, cho nên là cũng không rút kinh nghiệm được.
Cái này là cây xanh cũng phải, nó phải có một cái quy hoạch và trồng những cây nào nó có rễ ăn sâu xuống thì được.
Nhưng theo các chuyên gia về lĩnh vực lâm nghiệp, kiến trúc, quản lý đô thị.
Thì cách quy hoạch, thì việc trồng thêm cây xanh cần phải thận trọng và nghiên cứu kỹ đặc tính từng loài.
Có phù hợp với đô thị hay không, kể cả về bộ rễ, tán lá và chiều cao.
Vì là đất nước nhiệt đới ẩm gió mùa nên nước ta hàng năm phải gánh chịu hàng chục cơn bão đổ bộ vào miền Bắc.
Vậy công tác thăm dò, xác định loại cây là đặc biệt quan trọng, làm sao cho được vẹn đôi đằng, an toàn và lợi ích.
Quy hoạch thì thực ra này, nếu như là nói được một cái khu phố mới thì cái tính quy hoạch nó phải rõ ràng. Nhưng bây giờ là cái Hà Nội.
Là cái chỗ mà mình trồng rất lâu rồi thì tôi nghĩ cái tính quy hoạch.
Nếu làm được thì cũng tốt nhưng mà cũng khó mà.
Có một kế hoạch như kiểu là một cái tuyến phố mới để anh trồng, để hạn chế được cái độ ấy.
Thì không trồng như vừa rồi. Trồng như vừa rồi là cây quá to.
Lại bắt cắt rễ dưới anh thì như vậy là nơi thực tốn kém gấp 3 lần.
Ở Hà Nội trồng 1 triệu cây thì cái đó nhu cầu ở đâu thì tôi cũng thấy, để số lượng thì tôi không có am hiểu.
Nhưng mà trồng cây gì như thế nào là nên lưu ý.
Chẳng hạn Hà Nội rất là thích trồng cái phượng, mà bây giờ là phượng nở quanh năm mà đủ màu, thế thì rất đẹp.
Nhưng có một điều, một vài cây phượng thì quét lá nó còn dễ, nhưng cả một dãy phố toàn phượng á thì cẩn thận cái vấn đề quét lá.
Tôi thì thấy không phù hợp. Ở giữa cần gì bóng mát ở đấy, ai đi vào giữa đường, cho nên ở giữa chỉ nên trồng cây bụi.
Với mỗi người dân thủ đô, thành phố xanh đã gắn với họ từ nhiều năm nay. Màu xanh bao phủ của cây không chỉ là lá phổi, là sự tươi mát, phát triển mà còn là nhiều ý nghĩa lịch sử khác.
Mỗi hàng cây, con phố, tuyến đường đều mang nhiều kỷ niệm với mỗi người. Vì vậy, việc thay cũ trồng mới cũng cần phải có sự hợp lý.
Thực tế qua cơn bão số 1 đã minh chứng. Đó là những câu hỏi dành cho phía cơ quan chức năng.
Mong rằng sự lựa chọn cần nghiên cứu cụ thể, đừng để lãng phí, thiệt hại rồi mới rút kinh nghiệm.
Dịch bệnh sốt xuất huyết đang có nhiều diễn biến phức tạp tại các nước trên thế giới.
Ở Việt Nam, sốt xuất huyết xảy ra tại 48 tỉnh thành phố trong cả nước.
Tính từ đầu năm 2016 cho đến nay, cả nước ghi nhận 49.049 trường hợp, trong đó có 17 trường hợp tử vong.
So với cùng kỳ năm 2015 thì số ca mắc tăng cao và có nguy cơ lan rộng.
Tập trung tại một số.
Tỉnh thành phố khu vực miền Nam, miền Trung, Tây Nguyên.
Nhằm chủ động kiểm soát ngăn chặn dịch bệnh sốt xuất huyết, Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện 1388 yêu cầu.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo các cấp chính quyền và các sở ban ngành đoàn thể.
Tuyên truyền, vận động người dân triển khai quyết liệt chiến dịch diệt long quăng bọ gậy trên địa bàn.
Diệt muỗi bằng các biện pháp truyền thống và phun hóa chất, đặc biệt là tại các công trường xây dựng.
Các dụng cụ chứa nước, khu vực tập trung dân cư.
Yêu cầu người dân khi có dấu hiệu của bệnh cần đến ngay cơ sở y tế để được khám và tư vấn điều trị kịp thời.
Không tự ý điều trị tại nhà.
Chỉ đạo Sở Y tế giám sát chặt chẽ tình hình, phát hiện sớm, cấp cứu điều trị kịp thời người bệnh.
Hạn chế thấp nhất trường hợp tử vong, xử lý triệt để ổ dịch ngay khi phát hiện.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo quyết liệt.
Và chịu trách nhiệm trước Thủ tướng Chính phủ về công tác phòng chống dịch sốt xuất huyết trên địa bàn.
Bộ Y tế chỉ đạo hướng dẫn và kiểm tra các địa phương về giám sát, phát hiện, xử lý ổ dịch.
Các biện pháp dự phòng và phác đồ điều trị bệnh sốt xuất huyết.
Tổ chức tập huấn cho cán bộ y tế về công tác chẩn đoán, điều trị, đảm bảo đủ phương tiện, vật tư, trang thiết bị.
Sẵn sàng tổ chức thu dung cấp cứu, điều trị kịp thời, hạn chế thấp nhất trường hợp tử vong.
Bộ Thông tin và Truyền thông, Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng Nói Việt Nam, Thông tấn xã Việt Nam.
Báo Nhân dân và các cơ quan thông tấn báo chí phối hợp chặt chẽ với Bộ Y tế tuyên truyền.
Cung cấp thông tin đầy đủ kịp thời về các biện pháp phòng chống dịch sốt xuất huyết.
Tình hình dịch bệnh và các biện pháp phát hiện sớm dịch bệnh để người dân tích cực.
Chủ động thực hiện phòng chống dịch, đến ngay cơ sở y tế để khám và điều trị vừa có dấu hiệu mắc bệnh. 4.
Bộ Giáo dục và Đào tạo chỉ đạo các sở giáo dục và đào tạo huy động giáo viên, học sinh.
Sinh viên các trường trung học cơ sở, trung học phổ thông, các trường đại học cao đẳng tham gia tích cực.
Vào chiến dịch diệt muỗi, diệt lăng quăng bọ gậy tại gia đình và cộng đồng theo hướng dẫn của ngành y tế.
Bộ Tài chính đảm bảo đủ kinh phí phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết của ngành y tế.
Vào sáng qua tại thành phố Đà Nẵng, hơn 3.000 người đã cùng nhau đi bộ đồng hành vì nạn nhân chất độc da cam.
Nhân kỷ niệm 55 năm ngày thảm họa da cam tại Việt Nam, ngày 10 tháng 8 năm 1961, ngày 10 tháng 8 năm 2000.
Người tham gia đi bộ đại diện cho 27 đơn vị tổ chức trên địa bàn thành phố.
Đây là điểm nhấn quan trọng trong chuỗi các sự kiện kỷ niệm 55 năm thảm họa da cam Việt Nam của thành phố Đà Nẵng.
Thông qua các sự kiện, hoạt động lần này, cộng đồng và các tổ chức, đoàn thể sẽ chia sẻ, quan tâm nhiều hơn đến nạn nhân da cam.
Cái chương trình mà đồng hành cùng nạn nhân chất độc màu da cam hôm nay là rất là vui vẻ và tạo sự đoàn kết giữa các đoàn viên thanh niên để tham gia chương trình.
Tôi thấy là coi như là cả cái đồng đội của tôi và là con cháu của người đồng đội của tôi là coi như là nó.
Họ cũng bị chất cam, cũng vì là coi như là chiến tranh.
Cho nên là từ cái chỗ đó là coi như chúng tôi thấy rất là coi như đau lòng đối với là coi như là các cái nạn nhân của chất độc da cam. Mà.
Hiện nay là coi như là chúng ta phải gánh chịu cái thảm họa đó.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng hiện có hơn 5.000 nạn nhân chất độc da cam.
Trong đó có hơn 1.400 trẻ em, nhiều gia đình có 2 đến 3 nạn nhân.
Hoàn cảnh gia đình hết sức khó khăn, cần sự quan tâm giúp đỡ của cộng đồng xã hội.
Nhân dịp này, Hội nạn nhân chất độc da cam thành phố Đà Nẵng đã trực tiếp nhận giúp đỡ.
Của gần 100 cá nhân tổ chức với số tiền hơn 1 tỷ đồng và một số hiện vật khác.
Số tiền và hiện vật này sẽ giúp đỡ cho các nạn nhân da cam tại cộng đồng.
Và cho gần 150 cháu là nạn nhân da cam tại ba cơ sở thuộc Trung tâm nạn nhân chất độc da cam thành phố Đà Nẵng.
Toàn bộ cái số tiền hôm nay là chúng tôi sẽ.
Nhằm chăm sóc giúp đỡ cho nạn nhân chất độc da cam trong cái công việc mà đồng hành cùng nỗi đau da cam.
Năm nay kỷ niệm 55 năm thảm họa da cam là ý nghĩa rất là quan trọng.
Nhằm mục đích là tuyên truyền cho toàn dân hiểu được cái nỗi đau của nạn nhân chất độc da cam.
Và cả thế giới cũng hiểu được nỗi đau của nạn nhân chất độc da cam.
Nhằm mục đích để kêu gọi các cộng đồng thế giới trong nước và quốc tế.
Để biết được nỗi đau và đồng đó cùng đồng hành ủng hộ cho nạn nhân chất độc da cam.
Để họ vơi đi cái nỗi đau trong cuộc đời và để vượt qua các khó khăn để họ vươn lên trong cuộc sống.
Bên cạnh sự kiện chính là đi bộ vào sáng nay, từ ngày 30 tháng 7 đến ngày 10 tháng 8 năm 2000.
Thành phố Đà Nẵng sẽ tổ chức nhiều hoạt động khác như chương trình ca mối nhạc, chia sẻ yêu thương.
Gây quỹ ủng hộ nạn nhân chất độc da cam dioxin thành phố Đà Nẵng.
Do các nghệ sĩ đến từ thành phố Hồ Chí Minh thực hiện.
Chương trình giao lưu vui chơi cho 500 em nhỏ là nạn nhân chất độc da cam.
Chương trình An ninh ngày mới xin được tiếp tục với một số tin tức đáng chú ý khác.
Gói thuốc lá lậu các loại cùng 8 xe mô tô vừa bị lực lượng công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh bắt giữ.
Khi tiến hành truy quét các tụ điểm cất giấu thuốc lá lậu trên địa bàn.
Ngoài số tang vật trên, lực lượng chức năng còn bắt giữ 4 đối tượng gồm Nguyễn Văn Mít, Nguyễn Thị Thơm.
Nguyễn Thanh Ngoãn cùng chú tại huyện Bến Cầu và Trần Văn Bô chú tại huyện Trảng Bàng.
Số lượng thuốc lá trên được Trần Văn Bô và Nguyễn Văn Mít vận chuyển từ Campuchia về Việt Nam qua đường tiểu ngạch.
Sau đó tập kết tại nhà Nguyễn Thị Thơm và được các đối tượng phân chia nhỏ lẻ thành nhiều bọc nhỏ.
Cất giấu ở khu vực ấp Bến, xã An Thạnh, huyện Bến Cầu, chờ chuyển xuống thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Thông tin 11 tấn sữa bột, bột ăn dặm không rõ nguồn gốc quá hạn sử dụng sắp được đưa ra thị trường.
Vừa bị công an thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh phát hiện thu giữ.
Một lần nữa đã khiến cho các bậc phụ huynh phải hoài nghi về nguồn gốc, chất lượng các sản phẩm ngoại nhập lậu trên thị trường.
Một tấn sữa bột ăn dặm không rõ nguồn gốc quá hạn sử dụng đang trong quá trình đóng gói chờ ngày đưa ra thị trường tiêu thụ.
Được phát hiện tại cơ sở của bà Nguyễn Thị Thúy Hà, trú tại tổ 6 khu Diêm Thủy, phường Cẩm Bình.
Theo thống kê gồm 275 bao sữa bột loại 30 kg một bao và 65 bao loại 25 kg một bao, tổng khối lượng 9 tấn, không có nguồn gốc xuất xứ.
Và gần 2 tấn bột ăn dặm trẻ em nhãn hiệu Hero Baby nhập khẩu từ Tây Ban Nha với số lượng 67 bao loại 25 kg một bao.
Và hàng trăm túi ni lông chứa bột ăn dặm cùng nhãn mác, hàng trăm gói bánh kẹo nhập khẩu, tất cả đều đã quá hạn sử dụng.
Hiện công an thành phố Cẩm Phả đã tiến hành lập biên bản niêm phong toàn bộ số hàng hóa trên để tiếp tục điều tra.
Hầu hết nguyên nhân của các vụ việc được cơ quan chức năng cho biết là xuất phát từ những mâu thuẫn hết sức nhỏ nhặt.
Và nếu khéo léo có thể giải quyết êm đẹp, không xảy ra án mạng nghiêm trọng như vậy.
Ngăn chặn loại tội phạm này đang là việc làm cấp bách của lực lượng công an và chính quyền địa phương.
Để tránh tác động xấu đến xã hội, ghi nhận từ một số vụ việc trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Mặc dù đã xảy ra gần 2 tháng, nhưng dư luận vẫn không ngừng bàn tán về việc Phạm Văn Trường.
Sinh năm 1990, trú tại xã Đồng Lạc, huyện Nam Sách, bất ngờ dùng dao đâm nhiều nhát vào người chị Vương Thị Hạnh.
Sinh năm 1997, cùng chú huyện Nam Sách, là nhân viên bán quần áo tại chợ Thanh Bình, thành phố Hải Dương.
Chị Hạnh tử vong ngay tại chỗ.
Sau khi đâm chết nạn nhân, Trưởng đã tự đâm vào người mình để tự sát nhưng được cấp cứu kịp thời.

Tại nhà số 7 ngõ 52 đường Chương Mỹ, thành phố Hải Dương lại xảy ra vụ con trai nhẫn tâm đâm chết bố đẻ của mình.
Từ đầu năm 2016 đến nay, trên địa bàn tỉnh Hải Dương đã xảy ra 17 vụ giết người.
Trong đó có tới 13 vụ giết người do nguyên nhân xã hội, do mâu thuẫn trong gia đình, mâu thuẫn tình ái.
Hầu hết các vụ án xảy ra đều do những mâu thuẫn hết sức nhỏ nhặt trong cuộc sống hàng ngày.
Từ những xích mích vì lời nói, thái độ ứng xử trong lúc uống rượu bia.
Thậm chí chỉ vì một câu nói trái.
Để lập lại trật tự, giữ gìn cảnh quan đô thị thành phố. Để giải quyết tình trạng này, lực lượng cảnh sát trật tự cơ động công an thành phố Sơn La đã liên tục ra quân.
Tăng cường công tác phối hợp kiểm tra kiểm soát, phối hợp với chính quyền địa phương và các đơn vị liên quan.
Thực hiện giải tỏa cưỡng chế các công trình lấn chiếm, sử dụng trái phép lòng lề đường vỉa hè.
hành lang an toàn giao thông để kinh doanh buôn bán, họp chợ.
Đồng thời tuyên truyền tổ chức ký cam kết cho hơn 300 đơn vị cá nhân về việc không vi phạm đất của đường bộ và hành lang an toàn giao thông đường bộ.
Tăng cường công tác tuyên truyền, vận động nhân dân tự giác tháo rỡ, giải tỏa vi phạm lòng lề đường, vỉa hè.
Áp chế tháo rỡ đối với các trường hợp không tự giác chấp hành để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trong 6 tháng đầu năm đã tổ chức gần 500 lượt tuần tra kiểm soát, xử lý 213 trường hợp, nộp kho bạc nhà nước gần 110 triệu đồng.
Vào sáng ngày hôm qua, Công an thành phố Đà Nẵng đã tổ chức hội nghị tuyên truyền phổ biến pháp luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Hội nghị tuyên truyền có sự tham gia của gần 50 chủ phương tiện, thuyền viên và người điều khiển phương tiện thủy kinh doanh vận tải du lịch.
Về để bàn một số bất cập như phương tiện hoạt động chui không đăng ký, đăng kiểm, không đảm bảo an toàn kỹ thuật.
Thuyền viên không bằng cấp, chứng chỉ chuyên môn, tình trạng lấn chiếm luồng hành lang an toàn giao thông. Ngoài ra.
Hội nghị tuyên truyền lần này sẽ tập trung cho nội dung tuyên truyền phổ biến pháp luật, hướng dẫn các quy tắc tín hiệu giao thông đường thủy nội địa.
Ý nghĩa của từng loại biển báo hiệu, kỹ năng cơ bản về điều động tàu thuyền, kỹ năng cứu hộ cứu nạn và tiêu chí xây dựng văn hóa giao thông đường thủy.
Chủ yếu là cano cao tốc hoạt động, trung bình mỗi ngày các phương tiện này vận chuyển hơn 2.000 lượt khách, riêng các ngày lễ Tết lên đến trên 4.000 người.
Chính vì thế mà việc siết chặt quản lý hoạt động của các phương tiện đường thủy trên tuyến đường thủy nội địa quốc gia này luôn là yêu cầu đặt ra cho chính quyền và lực lượng chức năng.
Nhất là thời điểm khách du lịch tăng cao như hiện nay.
Để ngăn chặn rủi ro trên tuyến đường thủy nội địa quốc gia Cửa Đại Cù Lao Chàm, các cơ quan chức năng đã tăng cường kiểm tra kiểm soát các thủ tục.
Xuất nhập bến thủy nội địa theo quy định của Bộ Giao thông Vận tải.
Thông qua công tác kiểm tra an ninh tại hai đầu bến và hai trạm kiểm soát biên phòng, cơ quan chức năng kiên quyết không cho xuất bến đối với bất cứ phương tiện vận tải đường thủy nào.
Chở quá số lượng người theo quy định, không cung cấp đầy đủ áo phao hợp vệ sinh cho hành khách.
Tất cả trên tàu đều có trang thiết bị an toàn như áo phao và dành cho du khách và tất cả những cái phương tiện bảo hiểm khác.
Dành cho thủy thủ đoàn và cũng như là nhân viên trên tàu.
Chúng tôi đã tổ chức triển khai nhiều cái biện pháp, nhiều cái hình thức và nhiều cái nội dung cương quyết xử lý vi phạm hành chính.
Những cái trường hợp như mà lái tàu không đủ bằng cấp, phương tiện không đủ thủ tục giấy tờ và những phương tiện mà chở hành khách là quá tải.
Quá số người quy định và không mặc áo phao.
Các lực lượng chức năng, trong đó có cảnh sát giao thông đường thủy.
Đã tăng cường tuần tra kiểm soát các phương tiện đường thủy, xử lý nghiêm đối với các trường hợp không đáp ứng đầy đủ các yêu cầu bắt buộc về trình độ chuyên môn của người điều khiển phương tiện.
Phương tiện không qua kiểm định, không đăng ký hoặc không trang bị đầy đủ các phương tiện đảm bảo an toàn giao thông. Đặc biệt là kiểm tra an toàn kỹ thuật đối với các phương tiện trước khi xuất bến.
Trong cái điều kiện mà cái lượng du khách ra đảo ngày không ngừng gia tăng thì thành phố cũng đã tính toán tới một số cái biện pháp.
Và cũng đã áp dụng thực hiện thông qua các cái việc như là khống chế cái số lượng khách ra đảo mỗi ngày, nhằm một mặt là vừa là đảm bảo cái sức tải của đảo, vừa là đảm bảo về cái an toàn giao thông.
Siết chặt quản lý kinh doanh vận tải đường thủy không những góp phần đảm bảo an toàn tuyệt đối cho du khách trên tuyến đường thủy nội địa quốc gia Hội An Cù Lao Chàm.
Mà còn là tiền đề quan trọng để giới thiệu và khai thác có hiệu quả.
Tiềm năng của khu dự trữ sinh quyển thế giới Cù Lao Chàm trong chiến lược đa dạng hóa các sản phẩm du lịch, văn hóa, du lịch sinh thái biển đảo đang được tỉnh Quảng Nam hướng đến.
Là số vụ tai nạn giao thông xảy ra trên toàn quốc trong ngày 5 tháng 8 năm 2016, làm chết 15 người, bị thương 24 người.